Cũng trong hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính 350 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần truyền thông và ứng dụng công nghệ thông tin FBNC.
Về hành vi hoạt động báo chí không có giấy phép.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2022, công ty FBNC đã thực hiện việc cung cấp thông tin.
Theo loại hình báo chí như sử dụng biểu tượng logo là tên kênh truyền hình.
Của cơ quan báo chí, danh xưng ban biên tập, phóng viên, xuất bản định kỳ.
Các chuyên mục theo chủ đề, sản xuất tin bài có tính chất báo chí để đăng tải.
Phát trên kênh truyền hình Kinh tế Tài chính Tin tức.
Sở Thông tin Truyền thông tp hcm đã làm việc và yêu cầu công ty FBNC.
Gỡ bỏ các nội dung thông tin vi phạm, điều chỉnh hoạt động sản xuất tin bài.
Phương thức cung cấp thông tin trên mạng internet.
Theo Sở Thông tin Truyền thông tp hcm, thời gian tới Sở sẽ phối hợp.
Với các cơ quan chức năng rà soát, xác định hành vi vi phạm trong lĩnh vực thông tin truyền thông.
Nhất là mạng xã hội, trang thông tin điện tử tổng hợp có dấu hiệu báo hóa. Reuters trích lời ông Zaitsev. Trước
Của một số cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp để áp dụng chế tài.
Xử lý đủ mạnh nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.